Vâng, tại Hà Nội sáng nay, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an đã dự và chủ trì hội nghị chuyên đề thông tin một số kết quả Đại hội Đảng Cộng sản Trung Quốc lần thứ 20 và chuyến thăm Trung Quốc của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Hội nghị được tổ chức trực tuyến từ hội trường Bộ Công an đến điểm cầu trực tuyến công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Tại hội nghị, đồng chí Lê Hoài Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng ban Đối ngoại Trung ương đã thông tin cho các đại biểu về một số kết quả Đại hội Đảng Cộng sản Trung Quốc lần thứ 20 và chuyến thăm Trung Quốc của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Trong đó, chuyến thăm chính thức Trung Quốc của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng diễn ra từ ngày 30 tháng 10 đến ngày 1 tháng 11 năm 2022 đã thành công tốt đẹp, góp phần tích cực trong việc phát huy tình đoàn kết, hữu nghị truyền thống Việt Nam Trung Quốc.
Đẩy mạnh và làm sâu sắc hơn mối quan hệ đối tác, hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc trong thời đại mới, thúc đẩy hòa bình, ổn định và phát triển thịnh vượng của khu vực và thế giới.
Hội nghị cũng được nghe Thiếu tướng Đặng Ngọc Bách, Phó Cục trưởng Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị, thông báo quy định số 85 của Ban Chấp hành Trung ương về việc cán bộ, đảng viên thiết lập và sử dụng trang thông tin điện tử cá nhân trên Internet, mạng xã hội.
Sau hội nghị, công an các đơn vị địa phương tiếp tục tăng cường công tác giáo dục chính trị, tư tưởng, tạo sự thống nhất, đồng thuận tư tưởng và hành động của các cấp ủy, cán bộ chiến sĩ trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Nhất là trong xây dựng các đề án, chương trình hành động triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng.